Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ đã tham dự và phát biểu chỉ đạo tại Hội nghị xúc tiến đầu tư và phát triển du lịch tỉnh Thừa Thiên Huế năm 2000.
Do Ủy ban Nhân dân tỉnh phối hợp với Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam tổ chức.
Dự hội nghị có đại diện lãnh đạo các bộ, ban ngành của Trung ương, các chuyên gia kinh tế cùng 500 đại biểu là các doanh nghiệp, tổ chức, hiệp hội doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh.
Hội đã giới thiệu những tiềm năng, cơ hội đầu tư đến với các cá nhân và doanh nghiệp, đồng thời công bố 30 dự án trọng điểm kêu gọi đầu tư vào tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tỉnh cũng đã xây dựng các chính sách ưu đãi, cải thiện môi trường kinh doanh và cam kết với nhà đầu tư sẽ tạo ra môi trường đầu tư thông thoáng, thuận lợi, hiệu quả, sẵn sàng gặp mặt, tiếp xúc với các doanh nghiệp, các nhà đầu tư để lắng nghe, trao đổi và tháo gỡ những khó khăn, cũng như chỉ đạo xử lý kịp thời nhất để hỗ trợ các nhà đầu tư trong quá trình đầu tư.